Covid 19 và năng lực đáp ứng y tế.
Nếu đánh giá cấp độ dịch theo các tiêu chí kể trên, theo Phó giáo sư Nga, Hà Nội cũng sẽ là vùng xanh tương tự như Thành phố Hồ Chí Minh.
Số ca tử vong của Hà Nội so với số ca nhiễm là rất thấp.
Trong khi đó, tỷ lệ tiêm vaccine COVID-19 của Hà Nội lại rất cao và đang tiến hành tiêm mũi bổ sung.
Đồng thời năng lực y tế của Hà Nội tốt, Phó giáo sư Nga phân tích.
Ông nhận định việc F ghi nhận mới của Hà Nội tăng cao không quá đáng ngại.
Một phần nguyên nhân F tăng cao là vì.
Thủ đô đẩy mạnh công tác xét nghiệm.
Bên cạnh đó, Hà Nội cũng sử dụng kết quả test nhanh để khẳng định F.
Phần lớn F ghi nhận mới không có triệu chứng, triệu chứng nhẹ.
Trước đó trao đổi với Dân Trí, một lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội nhận định.
Với diễn biến dịch tại Hà Nội, hiện không còn quá quan trọng số lượng bệnh nhân mắc mới.
Theo vị này, vấn đề mấu chốt là tập trung thực hiện tốt việc thu dung, điều trị cho bệnh nhân có nguy cơ.
Để giảm ca bệnh diễn biến nặng và ca tử vong.
Dịch vụ ăn uống tại chỗ sẽ phải tạm dừng tại các địa bàn chuyển màu thành vùng cam.
Mỗi một tuần, cấp độ dịch của các quận huyện ở Hà Nội sẽ được cập nhật một lần.
Tuy nhiên, biện pháp này đang làm nảy sinh nhiều vấn đề bất cập.
Trước hết phải kể tình trạng cấm vùng cam, người dân lại dồn sang vùng vàng để ăn uống.
Cùng với đó, các hộ kinh doanh cũng gặp nhiều khó khăn vì luôn trong tình trạng thấp thỏm, mở rồi lại đóng.
Theo nhiều chuyên gia, trong bối cảnh hiện nay.
Việc áp dụng các biện pháp chống dịch dựa trên cấp độ xanh, vàng, cam, đỏ.
Và chia theo địa giới hành chính không còn phát huy tác dụng.
Phó giáo sư Nga nhận định Hà Nội nên sớm mở lại các hoạt động ăn uống tại chỗ vì nguy cơ lây nhiễm thấp.
Việc lây nhiễm COVID-19 chủ yếu xảy ra trong nhà, nơi cách ly tập trung hoặc trong công sở không gian đóng kín.
Trong khi đó, các hoạt động ăn uống tại chỗ khi đã ngồi giãn cách 50.
Khách hàng hầu như không tiếp xúc gần với người lạ nên rất khó lây, Phó giáo sư Nga phân tích.
Theo chuyên gia này, người dân thường đi ăn cùng bạn bè và người nhà.
Nếu không cùng đi ăn uống, họ cũng sẽ gặp gỡ và có thể lây bệnh cho nhau từ các hoạt động đó nếu có F.
Điều quan trọng, theo chuyên gia này, là nhà hàng phải thực hiện tốt các quy định về giãn cách, 5K, đặc biệt là nhân viên bán hàng.
Bên cạnh đó, nhà hàng cần được vệ sinh và thông khí tốt sẽ giúp hạn chế lây nhiễm.
Nhiều ngày gần đây, F mới của Hà Nội đang tiến sát mốc 3.000 ca.
Tính đến ngày 29 tháng 4 đến nay, trên địa bàn thành phố ghi nhận.
1.370 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2, không tính ca nhập cảnh và ca ghi nhận tại các bệnh viện trước ngày 30 tháng 9.
Riêng trong giai đoạn thực hiện chiến lược thích ứng COVID-19 từ 11 tháng 10, thủ đô đã ghi nhận 87.332 ca COVID-19.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội tối ngày 17 tháng 1 ghi nhận 2.955 ca nhiễm mới tại 30 quận huyện.
Liều thuốc kháng virus đã được phát cho F điều trị tại nhà.
Trong đó, 4 quận huyện ghi nhận nhiều ca nhiễm nhất gồm có Thanh Trì 125, Đống Đa 120, Đông Anh 117, Hoàng Mai 103.
Theo đại diện Sở Y tế thành phố, được Bộ Y tế cấp 40.000 liều thuốc Monupiravir, tính đến ngày 16 tháng 1 đã dùng 30.000 liều.
Thành phố vẫn còn thuốc dự trữ, đồng thời đề nghị Bộ Y tế cấp thêm hơn 200.000 liều.
Vì vậy, vị đại diện này khẳng định Hà Nội đảm bảo lượng thuốc kháng sinh virus cho F đủ điều kiện sử dụng.
Monopiravir là thuốc kháng virus được đưa vào túi thuốc C dành cho F0 tại nhà.
Thuốc được sử dụng có kiểm soát, không dùng cho phụ nữ mang thai, đang cho con bú và trẻ em.
F muốn sử dụng thuốc cần ký cam kết dùng đúng liều, đúng chỉ định.
Còn nếu dư thuốc phải trả lại cho nhân viên y tế.
Vì vậy, Sở Y tế khuyến cáo người dân không tự ý mua, sử dụng thuốc để điều trị COVID-19 hoặc phòng bệnh.
Tính đến ngày 16 tháng 1, Hà Nội đang điều trị 50.188 f.
Trong đó 354 f điều trị tại bệnh viện tuyến trung ương, 1.261 người tại cơ sở thu dung của thành phố.
5.516 người ở cơ sở thuộc quận huyện, 39.657 người điều trị tại nhà.
Thành phố ghi nhận 14 ca tử vong, nâng tổng số tử vong trong đợt dịch 4 lên 351 người.
Như vậy, cộng dồn từ 29 tháng 4 đến nay, Hà Nội ghi nhận 94.325 ca nhiễm.
Theo thống kê của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Tính đến ngày 16 tháng 1, Hà Nội có 599 f nặng nguy kịch.
Trong đó 526 người thở oxy và gọng kính, 20 ca điều trị bằng oxy dòng cao HFNC.
Ca thở máy không xâm lấn, 40 ca thở máy xâm lấn, 2 ca lọc máu.
F mức độ trung bình, 2.015 F nhẹ và không triệu chứng, còn lại đang điều trị tại nhà.
Về tiêm chủng, tổng số mũi tiêm toàn thành phố là hơn 13,7 triệu.
Mũi bổ sung và 1 432 978 mũi nhắc lại.
Các bệnh viện tuyến trung ương và bộ ngành trên địa bàn tiêm được hơn 1,4 triệu mũi.
Tính đến ngày 14 tháng 12 năm 2021, từ ngày 10 tháng 1 đến nay tiêm được 18.141 mũi.
Trong đó 615 mũi 1 và 756 mũi 2, 16.770 mũi nhắc lại.
Nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Phục vụ người dân đi lại trong dịp.
Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã bố trí lực lượng tại 44 chốt trực để phân luồng.
Theo một lãnh đạo thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Tại 30 quận huyện thị xã, các đội thanh tra giao thông vận tải bố trí một tổ công tác gồm 5 người ứng trực trong hai khung giờ.
Buổi sáng từ 6 đến 8 giờ, chiều tối từ 17 đến 19 giờ.
Để sẵn sàng xử lý các vấn đề liên quan đến công tác bảo đảm trật tự, an toàn giao thông và kết cấu hạ tầng giao thông trên địa bàn.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng sẽ bố trí lực lượng tại các bến xe.
Các tuyến đường xung quanh bến xe để tăng cường xử lý các vi phạm trong hoạt động vận tải hành khách.
Các xe dừng đỗ đón trả khách trái quy định.
Chỉ đạo 34 đội thanh tra giao thông vận tải trực thuộc tăng cường kiểm tra.
Xử lý các hành vi vi phạm hành chính trong công tác đảm bảo trật tự, an toàn giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa.
Đặc biệt sẽ xử lý nghiêm các công trình thi công không đảm bảo các biện pháp về an toàn giao thông.
Làm mất vệ sinh môi trường và không hoàn trả mặt đường Êm Thuận.
Theo đó, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội đã thiết lập 6 chốt lưu động để kiểm tra.
Xử lý xe kinh doanh vận tải chưa lắp camera giám sát tại khu vực bến xe Giáp Bát.
Khu vực bến xe nước ngầm, quận Hoàng Mai, khu vực bến xe Mỹ Đình, quận Nam Từ Liêm.
Khu vực xung quanh bến xe Gia Lâm, quận Long Biên.
Khu vực bến xe Yên Nghĩa, quận Hà Đông, khu vực bến xe Sơn Tây, thị xã Sơn Tây.
Một lãnh đạo thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết.
Nhóm đối tượng thuộc diện kiểm tra, xử lý khi chưa lắp camera giám sát thuộc nhóm xe kinh doanh vận tải.
Gồm xe chở khách từ 9 chỗ trở lên, xe container, xe đầu kéo, xe vận tải hàng hóa.
Những tin tức liên quan đến dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị.